Mới đây, đại diện Bộ Y tế cho biết năm 2022, dịch COVID-19 được nhận định là chưa thể kiểm soát được hoàn toàn.
Dịch bệnh hiện nay vẫn diễn biến phức tạp với hơn 15.000 ca nhiễm mới và hơn 150 trường hợp tử vong mỗi ngày.
Việt Nam đã ghi nhận ca bệnh nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng và nguy cơ lây lan trên diện rộng là rất cao.
Từ thực tế trên, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, mục tiêu của Bộ trong năm 2022 vẫn là triển khai các kịch bản phòng chống dịch theo 4 cấp độ.
Tuy nhiên, với độ bao phủ vaccine ở mức cao như hiện nay, Bộ sẽ điều chỉnh các tiêu chí để đánh giá cấp độ dịch từ kiểm soát các ca bệnh mới trong cộng đồng.
Sang kiểm soát người mắc COVID-19 phân loại theo nguy cơ cao và rất cao.
Bộ cũng sẽ điều chỉnh các biện pháp y tế và hành chính phù hợp để qua đó có các biện pháp phù hợp, hiệu quả hơn khi có những biến chủng nguy hiểm mới xuất hiện.
Đặc biệt, tốc độ lây nhiễm của Omicron cao gấp 7 lần trong nhóm chưa tiêm chủng và gấp 3 lần với nhóm đã tiêm chủng đầy đủ.
Nên số ca mắc tăng rất nhanh, có thể gây quá tải hệ thống y tế.
Với tốc độ lây lan nhanh của chủng Omicron.
Và có thể các chủng mới khác. Bộ Y tế lo ngại về sự bùng phát của đợt dịch trong thời gian tới đây.
Nên đòi hỏi phải có những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch và yêu cầu thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Đứng trước thách thức nêu trên, ngành y tế xác định nhiệm vụ trước mắt và ưu tiên hàng đầu là tiếp tục tập trung cao nhất cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
và triển khai thực hiện thành công chương trình phòng chống dịch covid mười chín hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Góp phần quan trọng để thực hiện hiệu quả chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng sẽ tăng cường các biện pháp phòng chống dịch theo hướng quản lý rủi ro.
Ưu tiên mục tiêu giảm ca nặng, giảm tử vong bằng các biện pháp như nâng cao năng lực điều trị tất cả các tuyến.
Đảm bảo người mắc COVID-19 được quản lý theo dõi, chăm sóc y tế phù hợp.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng cố gắng nhanh chóng hoàn thành việc tiêm đủ 3 mũi vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân được Thủ tướng phát động.